Vào tối ngày 30 tháng 5, một phụ nữ đang điều khiển ô tô qua một giao lộ trên phố Nhân Hòa, Hà Nội.
Thì xảy ra va chạm với một người phụ nữ khác đang đi xe máy điện.
Và sau đó thì đã xảy ra cãi vã.
Người phụ nữ đi xe máy điện gọi hai người đàn ông khác đến hiện trường vụ va chạm.
Ngay khi vừa tới hiện trường, lời qua tiếng lại, một trong hai người đàn ông tiến tới.
tát mạnh vào mặt người phụ nữ đi xe ô tô, sau đó đạp vào người nạn nhân.
Hình ảnh từ camera hành trình của ô tô cho thấy hai người đàn ông có dấu hiệu hành hung nữ tài xế ô tô.
Vụ việc chỉ dừng lại khi người dân tiến tới can ngăn.
Sau vụ việc, nữ tài xế ô tô đã lên công an phường Nhân Chính, Hà Nội trình báo.